Trước diễn biến của cơn bão số 5, các địa phương duyên hải miền Trung trong vùng bị ảnh hưởng.
Đã chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, quyết tâm bảo đảm an toàn cho người dân và tài sản.
Tại Quảng Bình, chiều ngày 17 tháng 9, đoàn công tác Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã kiểm tra công tác ứng phó với bão số 5 tại khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá.
Cửa Danh và kè biển xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đoàn lưu ý tỉnh Quảng Bình cần đặc biệt chú trọng việc gia cố nhà cửa.
Sơ tán người dân ở các vùng có nguy hiểm.
Hiện nay còn 226 phương tiện, khoảng 1.500 ngư dân đang trên biển.
Nhưng đã nhận được thông tin và tìm đường tránh chú bão.
Sẵn sàng tham gia phòng chống bão số 5, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã xây dựng kế hoạch.
Phương án duy trì trực 100% quân số, sẵn sàng huy động gần 1.000 cán bộ, chiến sĩ bộ đội thường trực.
Trên 14 đồng chí lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên.
Và hàng trăm phương tiện tham gia phòng chống khi bão số 5 đổ bộ vào địa phương.
Tỉnh Phú Yên đã khẩn trương kêu gọi 400 tàu cá với hơn 2.000 lao động đang hoạt động trên các vùng biển.
Tìm nơi tránh trú an toàn và tập trung thu hoạch nhanh lúa vụ hè thu năm 20hai mươi.
Còn tại Quảng Nam, để bảo đảm an toàn, ngày mai 18 tháng 9.
Học sinh các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học, trung.
Cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên nghỉ học để phòng tránh bão.